Bị phụ tùng ô tô nên ngọn lửa nhanh chóng bốc cao. Ngoài lực lượng chữa cháy chuyên nghiệp, lãnh đạo công an tỉnh Thái Nguyên đã huy động thêm các lực lượng khác đến hỗ trợ. Bên cạnh đó, chỉ đạo các lực lượng khác tham gia đảm bảo an ninh trật tự, hướng dẫn phân luồng giao thông.
Đến gần 2 giờ, đám cháy đã được khống chế, dập tắt, không để xảy ra cháy lan và gây thiệt hại về người.
Hiện nguyên nhân vụ cháy đang được tiếp tục điều tra.
Tiếp theo là những thông tin về truy nã tội phạm. Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã. Thưa quý vị và các bạn, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Đồng Tháp đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Nguyễn Văn Vàng, sinh năm 1974, hộ khẩu thường trú tại số 1280/34B Phạm Thế Hiển, phường 5, quận 8, thành phố Hồ Chí Minh về tội trộm cắp tài sản xã hội chủ nghĩa. Còn về tội vận chuyển trái phép hàng hóa tiền tệ qua biên giới, Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Đồng Tháp.
kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã